Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã lấy lời khai ban đầu của đối tượng trong vụ nổ súng khiến một người tử vong tại thị xã Quảng Trị vào tối ngày 10 tháng 6.
Sau khi điều tra xác định chính xác đối tượng gây án là Lê Thành Trung, sinh năm 1991, trú tại phường 3, thị xã Quảng Trị, sáng ngày 11 tháng 6, lực lượng công an đã vận động đối tượng đến đầu thú.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận vào tối ngày 10 tháng 6 do mâu thuẫn cá nhân, Trung đã mang súng đến quán cà phê của nạn nhân tại phường 3 thị xã Quảng Trị rồi bắn hai phát chỉ thiên.
Nghe tiếng súng, nạn nhân đã đi ra và có lời qua tiếng lại với Trung. Lúc nạn nhân quay lưng đi vào quán thì bị đối tượng bắn một phát vào lưng, sau đó đối tượng bỏ trốn.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã.